Chiều ngày hôm qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với 94 đối tượng do Nguyễn Mạnh Hùng, tức Hùng Sida cầm đầu.
Để điều tra mở rộng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Như ANTV đã đưa tin, từ cuối năm 2018 đến nay, Hùng cùng đồng bọn đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền.
Phần lớn địa điểm đánh bạc được tổ chức trong các khu vườn điều thuộc huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm.
Trung bình mỗi ngày, sòng bạc này thu hút khoảng 200 đối tượng, vào ngày đến 300 đối tượng tham gia.
Với số tiền đặt cược từ 100.000 đồng đến 10 triệu đồng một ván.
Dạng sáng ngày 31 tháng 3, khi 200 con bạc đang sát phạt nhau thì lực lượng công an đã bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ là hơn 450 triệu đồng, hàng chục xe ô tô các loại, 80 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu chứng cứ khác có liên quan.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang truy bắt một số đồng.
Bọn của Hùng Sida đã tẩu thoát, đồng thời đề nghị các đối tượng còn lại.
Sớm ra cơ quan công an đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Với hành vi cướp tài sản, Đào Văn Hải chú tại huyện Bình Tân và Trần Thanh Tùng.
Trú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long đã bị công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Rạng sáng ngày 19 tháng 3, Hải và Tùng điều khiển xe máy đến gọi cửa nhà trọ Khải Hoàn.
Tại xã Thành Đông, huyện Bình Tân. Lúc này quản lý nhà trọ là anh Phùng Thanh Tân.
Đi ra mở cửa, Hải bất ngờ dùng kéo kề vào cổ khống chế với mục đích cướp tài sản.
Anh Tân chi hô lớn thì được anh Phùng Văn Dư và Phùng Văn Tín cùng ở trong nhà trọ.
Chạy đến hỗ trợ bắt giữ Hải. Thấy đồng bọn bị bắt, Tùng nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Sau đó lực lượng công an đã truy bắt được Tùng và thu giữ xe máy nói trên.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hải đã có hai tiền án về tội trộm cắp và cướp tài sản.
Thêm một cảnh báo về các mối quan hệ quen biết từ mạng xã hội.
Một nạn nhân tại Hà Nam đã bị cướp tài sản khi mời bạn quen trên mạng xã hội về nhà chơi.
Thủ phạm là Cao Văn Thành, chú tại thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã nhanh chóng bị công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 4, Công an huyện Kim Bảng nhận được trình báo của bị hại.

Trú tại xã Thụy Lôi, huyện Kim Bảng về việc bị cướp một chiếc xe máy và một số giấy tờ tùy thân.
Tại đoạn đường vắng thuộc thôn Đoài, xã Khả Phong, huyện Kim Bảng.
Vào cuộc điều tra, sau 15 giờ tiếp nhận, công an huyện Kim Bảng đã bắt được Cao Văn Thành.
Và thu hồi toàn bộ tăng vật.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thành khai nhận do quen biết qua mạng xã hội.
Nên đối tượng đã nhận lời mời của nạn nhân về Hà Nam chơi.
Quá trình đi chơi với nạn nhân, Thành đã dùng thủ đoạn để cướp tài sản.
Và sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Sau khi chụp cộng hưởng từ xong cho bệnh nhân, năm bác sĩ nhân viên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Đã không xuất hóa đơn, không nộp tiền lại cho bệnh viện mà chia nhau số tiền 6,8 triệu đồng.
Và bị công an bắt quả tang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự 5 bác sĩ, nhân viên nói trên.
Để phục vụ công tác điều tra.
Thông tin trên đã được Giám đốc Sở Y tế tỉnh Hà Nam xác nhận vào chiều qua.
Cụ thể là vào ngày 29 tháng.
Ba, có 4 bệnh nhân đến phòng khám của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam để khám chữa bệnh.
Tại đây, những bệnh nhân này được gặp bác sĩ Trương Thị Phương Lan.
Phó trưởng khoa khám bệnh để khám.
Tiến hành thăm khám, bác sĩ Lan yêu cầu các bệnh nhân đi chụp cộng hưởng từ.
Thế nhưng phí chụp lại phải đưa trực tiếp cho bác sĩ và không có hóa đơn chứng từ.
Ngoài bác sĩ Lan, ekip này còn có 4 bác sĩ, nhân viên khác.
Gồm bác sĩ Hoàng Xuân Nam, Phó trưởng khoa chẩn đoán hình ảnh.
Kỹ thuật viên trưởng Tạ Minh Châu, khoa chẩn đoán hình ảnh.
Kỹ thuật viên Phạm Tuấn Anh và một nhân viên hợp đồng khoa chẩn đoán hình ảnh.
Tổng số tiền mà 4 bệnh nhân trên phải chi là 6,8 triệu đồng.
Khi nhóm bác sĩ nhân viên trên đang thực hiện hành vi sai trái.
Thì bị công an tỉnh Hà Nam bắt quả tang và ngay lập tức ra lệnh tạm giữ.
Do hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Thưa quý vị, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố mỗi thí sinh được đăng ký tối đa 3 nguyện vọng.
Bằng kết quả thi năng lực và sẽ có thêm một lần để điều chỉnh nguyện vọng vào tháng 7 tới.
Đại học Quốc gia Tp hcm đã hoàn tất việc chấm thi trên 34.000 bài thi đánh giá năng lực đợt 1.
Từ ngày 10 tháng 4, thí sinh có thể tra cứu vào tài khoản cá nhân để xem điểm.
Bản chính giấy chứng nhận được gửi về thí sinh theo địa chỉ đã đăng ký.
Ngày 15 tháng 4, cổng thông tin đăng ký xét tuyển trực tuyến bằng kết quả thi đánh giá năng lực.
Của Đại học Quốc gia Tp Hcm sẽ chính thức mở tại địa chỉ thinangluc.vnuhcm.edu.vn. Hệ thống sẽ cung cấp danh mục đào.
Của tất cả đơn vị thành viên và mỗi thí sinh được quyền đăng ký tối đa ba nguyện vọng vào các đơn vị thành viên.
Lệ phí xét tuyển là 30 đồng một nguyện vọng.
Theo quy định của Đại học Quốc gia Tp hcm, thí sinh có 2 tháng để đăng ký xét tuyển.
Từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 6 năm 2019 và vẫn còn một cơ hội để điều chỉnh nguyện vọng.
Trong thời gian một tuần sau khi đợt hai của kỳ thi này diễn ra, tức ngày 8 tháng 7 đến ngày 14 tháng 7 năm 2020.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết sẽ tăng cường 60 xe buýt liên tỉnh.
Giải tỏa khách tại các bến xe để phục vụ cho nhu cầu đi lại của hành khách.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Để đảm bảo phục vụ vận chuyển hành khách trong dịp lễ được thuận lợi, an toàn.
Tránh ứ động khách ở các điểm tham quan vui chơi giải trí, các bến xe trạm dừng nhà chờ.
Ngoài việc các doanh nghiệp vận tải phải chuẩn bị đầy đủ phương tiện và nhân sự.
Để đảm bảo sẵn sàng phục vụ hành khách trên các tuyến buýt có trợ giá.
Cũng như tăng cường hoạt động phục vụ bến xe liên tỉnh nhằm giải tỏa hành khách khi có yêu cầu.
Các doanh nghiệp vận tải phải niêm yết kế hoạch phục vụ trên tất cả xe buýt.
Có sự điều chỉnh để hành khách biết và triển khai đến các nhân viên lái xe.
Nhân viên phục vụ để thông tin trả lời hành khách.
Cụ thể, trong lễ giỗ tổ Hùng Vương, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng dự kiến.
Sẽ tăng chuyến trên 4 tuyến xe buýt với 116 chuyến và giảm trên 30 tuyến xe buýt.
Với tổng số chuyến là hơn 2 chuyến.
Lễ kỷ niệm giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và quốc tế lao động.
Dự kiến sẽ tăng trên 4 tuyến xe buýt với tổng số chuyến là 268 chuyến.
Và giảm trên 30 tuyến xe buýt với số chuyến là hơn 4.000 chuyến.
Thưa quý vị, tồn tại gần 20 năm nay, bãi rác tạm ở phường Hiệp Thành.
Quận 12, thành phố Hồ Chí Minh với hàng chục tấn rác hàng ngày bốc mùi hôi thối.
Gây ảnh hưởng lớn tới cuộc sống của hàng trăm gia đình.
Xe vận chuyển rác không có bạt che, phân loại rác ngay dưới mặt đường.
Thậm chí rác còn được để ngay trên vỉa hè.
Khó thở vì mùi hôi thối nồng nặc với đủ các loại rác như bao, bọc, bình.
Rác sinh hoạt bị đổ ngổn ngang tại bãi, ruồi nhặng côn trùng khắp nơi.
Là những gì mà người dân khu vực phường Hiệp Thành, quận 12 đang gánh chịu hàng ngày.
xe vận chuyển rác không có bạc che phân loại rác không có bạc che rùi nhặn cung trùng khắp nơi là những gì mà người dân khu vực phường hiệp thành
Cuộc sống là nó hôi, mùa mưa là nó hôi, chịu không nổi.
xe vận chuyển rác không có bạc che rùi nhặn cung trùng khắp nơi là những gì mà người dân khu vực phường hiệp thành
Mong sao bên cấp trên là giải quyết giùm cho cái bộ rác này cái.
Mà mấy năm trước á, là năm nào cũng bảo là sắp tới sẽ dời, sắp tới sẽ dời và làm cho sạch mà không có làm sạch được. Bãi rác này.

Theo giáo sư Lê Huy Bá, những bất cập trong quá trình thu gom, vận chuyển, xử lý rác dẫn tới tình trạng ô nhiễm môi trường.
Không chỉ làm người dân bức xúc nhiều năm qua khi đang ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe.
Mà còn là bức xúc của các nhà khoa học nghiên cứu về môi trường trước sự lúng túng sai lầm quy hoạch không hợp lý, không có sự đầu tư lâu dài.
Có những cái khó khăn bất cập là thế này, ở cái trung chuyển nó không đủ phương tiện để khống chế mùi.
Khống chế nước rỉ bãi rác và cái quản lý ở đó cũng rất là manh mún thôi.
Theo cái phụ thuộc vào cái người quản lý, người tích cực ấy.
Thì cái người dân ở đó được nhờ cái trung chuyển này có lẽ là phải thật cẩn thận xác định lại.
Nên hay không và nên giải quyết như thế nào để dứt điểm.
Mặc dù chính quyền quận 12 đã có những biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường.
Nhưng hiệu quả mang lại hầu như không có.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trong thời gian cao điểm của nắng nóng.
Do vậy, tình trạng ô nhiễm môi trường tại khu vực này càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Hàng trăm hộ dân quanh khu vực vẫn phải đang chịu cảnh sống chung với rác mỗi ngày.
Khi bãi rác tạm này vẫn còn tồn tại.
Một thông tin văn hóa đáng chú ý.
Trong ngày 9 tháng 4, Hội đồng.
Phân loại biệt thự tp Hcm vẫn chưa nhận được thông báo.
Về việc tháo dỡ hai căn biệt thự cổ tại địa chỉ 68 Phạm Ngọc Thạch và 45B Võ Thị Sáu, quận 3.
Sở Xây dựng Tp Hcm cho biết.
Theo đề xuất, các biệt thự trên đường Phạm Ngọc Thạch thuộc nhóm 2.
Tức là bảo tồn một phần, và căn biệt thự tại số 45B Võ Thị Sáu thuộc nhóm 3.
Tuy nhiên vừa qua, một số chuyên gia bảo tồn và kiến trúc sư tình cờ khảo sát hiện trạng.
Hai căn biệt thự cổ nói trên bị tháo dỡ gần như hoàn toàn.
Trong khi đó, đối với các công trình cổ muốn tháo dỡ.
Phải có văn bản đồng ý của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Thời gian qua, nhiều căn biệt thự cổ có giá trị về kiến trúc, văn hóa, lịch sử.
Tại thành phố Hồ Chí Minh dần dần biến mất.
Trước áp lực đô thị hóa, nhu cầu hình thành các tòa nhà cao ốc văn phòng.
Nhiều chủ nhà sẵn sàng tháo bỏ.
Từ năm 1992 đến nay, ước tính khoảng một nửa số lượng biệt thự cổ đã không còn tồn tại.
Thanh tra Sở Xây dựng tp Hcm vừa quyết định xử phạt công ty Phú Hoàng Anh 45 triệu đồng.
Và yêu cầu công ty tự khắc phục hậu quả.
Tháo dỡ toàn bộ công trình vi phạm trong thời hạn 15 ngày kể từ khi nhận quyết định.
Sau quá trình thanh tra, chung cư The Park Residence ở huyện Nhà Bè.
Đã có hàng loạt vi phạm khi xây dựng công trình không đúng thiết kế được duyệt.
Cụ thể, chung cư này đã phát sinh thêm mái hiên phía trước khối B3, B4.
Tại tầng trệt khối B3 bị xây ngăn vách, thay đổi chức năng phòng sinh hoạt cộng đồng.
Và phòng ban quản lý thành bốn căn thương mại, phát sinh hai phòng kho.
Tại phòng sinh hoạt cộng đồng, phát sinh thang bộ.
Ngoài ra, ở vị trí sảnh đón bị ngăn vách thành phòng thương mại dịch vụ.
Ngăn vách mở rộng sảnh đón khối B4, bích ô thông tầng tại tầng 2 khối B3.
Lắp dựng thang sắt tại khối A2.
Sở Xây dựng tp hcm yêu cầu chủ đầu tư là công ty Phú Hoàng Anh.
Phải tự khắc phục hậu quả, tháo dỡ toàn bộ công trình vi phạm.
Trong thời hạn 15 ngày kể từ khi nhận quyết định.